Thời gian gần đây, dọc biển Rạng, khu vực huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã xuất hiện một lượng lớn dầu vón cục và hàng trăm vỏ chai có in nhãn mác nước ngoài trôi giạt vào bờ, gây ảnh hưởng đến môi trường.
Trước tình hình nói trên, UBND tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo các cơ quan chức năng tổ chức ra quân thu gom xử lý dầu vón cục và các loại rác thải.
Và mới đây, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Nam đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam báo cáo Bộ Tài nguyên và Môi trường để hỗ trợ điều tra, xác minh nguyên nhân dẫn đến dầu vón cục và rác thải tràn vào bờ biển huyện Núi Thành gây ô nhiễm môi trường.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Nam, qua triển khai từ ngày 14 tháng 2 đến nay, Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị Quảng Nam đã thu gom được khoảng 9 tấn rác thải lẫn dầu và dầu vón cục.
Đồng thời qua đó, lực lượng công nhân của công ty này cũng đã thu gom lượng rác thải sinh hoạt thông thường trên bãi biển được khoảng 30 mét khối.
Tất cả lượng rác thải lẫn dầu và dầu vón cục và rác thải thông thường được thu gom và tiến hành xử lý theo quy định.
Hiện tại, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Nam chưa thể xác định nguyên nhân rác trôi giạt vào bãi biển Núi Thành vì chúng từ nơi khác theo dòng chảy chuyển đến, nguồn phát thải từ ngoài khơi, ngoài phạm vi quản lý.
Do vậy, Sở Tài nguyên và Môi trường đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh có văn bản báo cáo Bộ Tài nguyên và Môi trường hỗ trợ trong công tác xác định nguyên nhân, nguồn phát thải để có hướng quản lý phù hợp, tránh ảnh hưởng khu vực biển Quảng Nam trong thời gian tới.